Chị Thúy truy cập vào đường link mà đối tượng gửi qua điện thoại để kiểm tra. Chị gửi cho em cái hình ảnh là chị đang giao dịch với ngân hàng là đã giao dịch thành công và em kiểm tra là đúng tên em với lại số tài khoản của em rồi. Nhưng mà em quay lại nói thì chị nói đi, chị vào cái đường link này thì chị kiểm tra để chị biết tiền vào tài khoản hay chưa.
Thì em cũng rình lắm, thì em cũng theo hướng dẫn của họ.
Thì em vào là bấm vô nơi chỗ mật khẩu với lại nợ.
Xong em bấm mật khẩu vô xong gửi cái mã OTP nữa về.
Xong rồi họ lại trừ, em thấy tài khoản là bị trừ 100 triệu.
Mới đây vào tháng 12 năm 2021, Công an tỉnh Quảng Bình triệt phá thành công chuyên án.
Thu thập, tàng trữ, mua bán, công khai hóa trái phép thông tin về tài khoản ngân hàng.
Và lừa đảo chiếm đoạt tài sản lên đến 1.000 tỷ đồng.
Liên quan đến 15 đối tượng tại Quảng Bình, Đà Nẵng, Ninh Bình, Hà Tĩnh.
Người dân bị thu thập thông tin bằng các hình thức lừa đảo trên mạng xã hội.
Và có nguy cơ trở thành các nạn nhân của tội phạm.
Sử dụng các cái thông tin cá nhân đó, tội phạm sẽ sử dụng vào mục đích.
Xâm nhập trái phép các cái tài khoản ngân hàng và chiếm đoạt tài sản.
Thứ hai, các cái thông tin cá nhân bị lộ lọt, chúng sử dụng để các làm cái chứng minh thư giả.
Các cái căn cước công dân giả và các cái giấy tờ khác.
Để thực hiện việc đăng ký mở tài khoản cho các cái tổ chức.
Các cái mục đích là thanh khoản cho các hành vi phạm tội.
Ngoài ra, thông tin bị sử dụng trái phép trên mạng internet.
Còn sẽ đe dọa đến tống tiền, xúc phạm danh dự, nhân phẩm.
Ảnh hưởng đến uy tín và cuộc sống của người dân.
Tinh vi hơn, các đối tượng lừa đảo đã đánh vào lòng tham.
Và thiếu hiểu biết về công nghệ của nạn nhân để lừa đảo.
Điển hình là việc nhắn tin nhận quà, gói hỗ trợ COVID-19.
Sau đó các đối tượng hướng dẫn người dân truy cập.
Vào các đường link, trang web nhằm đánh cắp thông tin.
Để thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Để phòng tránh thủ đoạn này thì người dân cần phải nâng cao ý thức, chú ý đến đường dẫn của trang web mà mình đăng nhập và các cái tên ứng dụng mình đăng nhập đúng với các cái địa chỉ và các cái tổ chức tín dụng. Phải nhớ thật rõ các cái đường dẫn của các cái tổ chức tín dụng và đối chiếu hoặc sử dụng các cái app mà mình cung cấp để thực hiện giao dịch. Và quan trọng hơn.
Không có cá nhân tổ chức nào chuyển tiền cho mình.
Mà phải yêu cầu cung cấp cái mã OTP và cái mật khẩu của cái tài khoản của mình.
Trước tình trạng tội phạm lừa đảo qua mạng internet.
Và mạng xã hội diễn biến phức tạp như hiện nay.
Công an tỉnh Quảng Bình tích cực tuyên truyền.
Về phương thức thủ đoạn lừa đảo qua mạng.
Để người dân nâng cao ý thức cảnh giác.
Tránh lạc vào ma trận mánh khóe chiêu trò.
Của những kẻ lừa đảo đứng sau những chiếc bẫy.
Kiếm tiền nhanh, phần thưởng lớn.
Đồng thời tăng cường nắm tình hình.
Kịp thời giải quyết các tin báo tố giác tội phạm.
Nhất là tội phạm lừa đảo sử dụng công nghệ cao.
Tiếp theo mời quý vị cùng điểm qua.
Các tin tức kinh tế nổi bật trong 24 giờ qua.
Dù được ưu đãi 50% lệ phí trước bạ.
Đối với ô tô sản xuất lắp ráp trong nước.
Cùng với các hãng xe nhập khẩu.
Chủ động giảm tương đương trong tháng mười hai.
Để kích cầu tiêu dùng.
Nhưng khép lại năm 2021.
Thị trường ô tô Việt Nam.
Vẫn có tăng trưởng nhưng không đáng kể.
Cụ thể, doanh số bán xe của các đơn vị thành viên.
Trong tháng 12 năm 2021.
Đạt 46.759 xe.
Tăng 21% so với trước.
Ngay sau thông tin tập đoàn Tân Hoàng Minh.
Tự nguyện đơn phương chấm dứt hợp đồng.
Mua bán đấu giá tài sản lô đất.
Đã trúng tại lô đất có diện tích 10.
Với giá là 24.500 tỷ đồng.
tương ứng hai bốn mươi năm tỷ đồng một m hai

Ở khu đô thị mới Thủ Thiêm.
Thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Đã thu hút sự chú ý của dư luận.
Những động thái này đã ảnh hưởng tiêu cực lớn.
Tới thị trường bất động sản.
Đồng thời gây khó cho việc đấu giá.
Của các doanh nghiệp khác sau này.
Sau nhiều chỉ đạo của chính phủ.
Và sự phối hợp giải quyết của các bộ ngành và địa phương.
Lượng xe ùn tắc tại các cửa khẩu.
Biên giới phía Bắc hiện đã giảm đáng kể.
So với 2 tuần trước.
Tuy nhiên, đến thời điểm hiện tại.
Vẫn còn khoảng 1.800 xe container ùn tắc tại cửa khẩu Lạng Sơn.
Chủ yếu là xe chở hoa quả.
Hà Nội hiện có khoảng 10.000 hectare bưởi, cam.
Cho thu hoạch với sản lượng trên dưới 100.000 tấn.
Tuy nhiên, theo phản ánh của nhiều nông dân.
Do ảnh hưởng của dịch bệnh covid mười chín.
Và thị trường bão hòa.
Nên giá bưởi và giá cam đã giảm tương đối mạnh.
Việc tiêu thụ cũng khá chậm.
So với những năm trước.
Theo đó, dự báo trong dịp Tết Nguyên đán sắp tới.
Giá cam và giá bưởi.
Sẽ bình ổn và không tăng giá đột biến.
Người tiêu dùng.
Cũng sẽ có được nguồn cung dồi dào.
Vâng thưa quý vị.
Thời gian gần đây trên địa bàn thủ đô.
Xuất hiện một số đối tượng giả danh.
Nhân viên công ty môi trường đô thị.
Đến các hộ dân thu phí vệ sinh.
Lợi dụng giờ hành chính.
Chỉ có người già hoặc là người giúp việc ở nhà.
Thì những kẻ lừa đảo tự xưng là nhân viên công ty vệ sinh môi trường.
Trên địa bàn đến thông báo.
Và yêu cầu nộp phí vệ sinh môi trường.
Và khử khuẩn với chi phí là hàng triệu đồng.
Vậy chiêu thức của những đối tượng lừa đảo này.
Là gì? Xin mời quý vị theo dõi.
Phóng sự ngay sau đây của chúng tôi.
Chị Quyên sinh sống tại quận Đống Đa, Hà Nội.
Đã gặp hai đối tượng tự xưng.
Là nhân viên môi trường đến thu phí vệ sinh.
Hàng năm với chi phí 1 triệu đồng.
Bao gồm tiền phun khử khuẩn.
Sau khi đưa tiền, hai đối tượng.
Đưa chị Quyên một tờ hóa đơn.
Có dấu của Trung tâm Nghiên cứu ứng dụng Công nghệ.
Sinh học và môi trường và 3 gói thuốc.
Diệt côn trùng.
Tôi có hỏi là sao năm nay.
Phí vệ sinh lại đắt như thế?
Thì họ trả lời.
Thì năm nay do ảnh hưởng của dịch Covid.
Nên còn thu thêm cả tiền.
Phòng dịch và khử khuẩn.
Thì tôi nghe họ nói như thế.
Thì cũng tin ngay.
Nên là tôi đưa tiền.
Cho họ đóng.
Và họ có viết hóa đơn.
Và đưa cho tôi mấy cái thứ.
Linh tinh này đây.
Lần theo số điện thoại ghi trên hóa đơn.
Khi phóng viên của truyền hình Công an Nhân dân.
Kết nối phía đại diện của trung tâm này.
Họ cho biết dù đã cảnh báo với chính quyền địa phương.
Và cảnh báo với người dân nhiều lần.
Nhưng tình trạng lừa đảo.
Mạo danh nhân viên vệ sinh vẫn còn tiếp diễn.
Cái dấu không có giá trị về pháp lý, dấu tròn mới là dấu đúng. Như này nhá, anh đã báo công an rất nhiều rồi nhá, có rất nhiều trường hợp về cái này anh bảo là người dân đấy có cảnh giác, bên anh cũng đã đăng báo rồi nhá. Thế bên anh là chuyên cung cấp những sản phẩm như nào anh nhỉ? Cái xử lý môi trường thôi, tôm cá nuôi cho nuôi cá mới này, rác thải nước thải, chứ không có cái côn trùng mới gì nước rửa tay đâu. Chúng ta phải rất là cảnh giác.
Bởi vì đấy là những cái hành vi lừa đảo.
Và chúng ta cập nhật những cái.
Mánh khóe những cái hành vi lừa đảo.
Trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Và từ đó thì chúng ta.
Tự biết bảo vệ mình.
Và tránh bị sập bẫy.
Để bảo vệ sự an toàn cho bản thân và gia đình.
Người dân cần tỉnh táo, thận trọng.
Và nâng cao ý thức cảnh giác.
Với những chiêu trò lừa đảo bán hàng không rõ.
Nguồn gốc xuất xứ và không phục vụ thiết thực.
Cho nhu cầu sinh hoạt.
Nếu thấy có biểu hiện đáng ngờ.
Người dân cần chi hô cho mọi người cùng can thiệp.
Hoặc tìm cách báo lực lượng chức năng địa phương.
Kịp thời đến kiểm tra, xử lý.
Chật vật mưu sinh và đặt nhiều hy vọng.
Vào vựa hoa Tết với mong muốn vớt vát.
Cả một năm dòng vì dịch bệnh.
Thế nhưng mà năm nay thì tiếp tục sẽ là một năm đầy khó khăn.
Với người nông dân.
Hoa thì nằm vườn ngóng thương lái.
Trong khi chỉ còn chưa đầy 20 ngày nữa là đến Tết Nguyên đán.
Và sau đây là ghi nhận của phóng viên.
Tại các vựa hoa trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Làng hoa Dương Sơn thuộc xã.
Hòa Châu là một trong những vựa chuyên canh hoa cúc lớn nhất.
Trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Ở thời điểm này thì người nông dân đang tất bật chăm sóc.
Cắt lá tỉa nụ để cây hoa phát triển đạt chất lượng.
Phục vụ cho thị trường Tết Nguyên đán năm nay.
Làng hoa Dương Sơn hiện có 28 hộ trồng hoa.
Cung ứng cho thị trường Tết 12 chậu các loại.
Lo ngại sức mua ít.
Năm nay, người dân ở đây đã giảm một nửa số lượng trồng.
Gia đình anh Đạt chỉ đầu tư chăm sóc 800 chậu cúc pha lê tầm trung.
Đến nay đã say nụ, thế nhưng hoa vẫn nằm vườn chờ thương lái. Năm nay trúng phân bón rồi lên giá cao quá, đầu ra thì từ hiện tại thì chưa tới thương lái đến, mọi người nông dân như tôi là đang rất lo lắng. Như chi năm nay là cái thứ chi cũng lên hết, phân đồ cũng lên nhưng mà bông là mình.
Thấp thỏm, lo âu là tâm lý chung của nhiều nông hộ trồng hoa khác.
Tại hợp tác xã Hòa Liên, nhiều nhà vườn đã giảm số lượng hoa chậu lớn.
Như cúc pha lê, cúc đại đóa, tập trung đầu tư vào hoa trang trí tiểu cảnh.
Gần 30.000 chậu đỗ quyên, dạ yến thảo này.
Được ông Lợi nhận chăm sóc theo đơn đặt hàng.
Đầu ra ổn định khiến người nông dân vơi bớt nỗi lo.
Do nó dịch bệnh, thành ra là lé buôn họ cũng ít.
Họ không dám buôn. Chú thì tôi năm nay là tổng thể là khoảng tầm gần 30.000 chậu, nhưng mà chủ yếu là bỏ qua đường.
Hiện nay, Đà Nẵng có khoảng 20 hectare với gần 194.000 chậu cúc vạn thọ.
Hơn 210.000 cây hoa cúc đất, lan mokara và hoa treo.
Đa dạng về chủng loại và chú trọng đến chất lượng hoa.
người nông dân đang tìm hiểu về các loại hoa cúc đất
Vọng về vụ hoa Tết được mùa, được giá.
Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng của chúng tôi ngày hôm nay.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.